Dụng nhiều loại ắc quy, pin, phổ biến là loại pin lithium ion. Việc sạc điện cho ắc quy, pin theo nguyên lý, nguồn điện xoay chiều 220V được chuyển sang một chiều qua bộ đổi điện và sạc điện cho ắc quy, pin. Bên cạnh những tiện ích của loại phương tiện này, có nhiều vấn đề được quan tâm, trong đó nguy cơ cháy nổ từ chính hệ thống điện của xe. Sự cố về các xe máy điện, xe đạp điện, nguyên nhân chủ yếu từ cái bình ắc quy, tích điện của các.
Phương tiện này. Và đây là cái phương tiện tích điện dựa trên cơ sở các cái phản ứng hóa học giữa axit sulfuric và các cái tấm cực bằng chì ở trong cái nguồn ắc quy và một số cái nguyên tố hóa học khác. Khi xảy ra các cái sự cố quá tải trong quá trình nạp cũng như là quá trình sử dụng thì dẫn đến các cái phản ứng hóa học diễn ra đồng thời với công suất lớn, nên là sinh nhiệt và tạo ra cái nguồn lửa.